Bản tin sáng nay của Bộ Y tế cho biết là có 77 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó 2 ca nhập cảnh cách ly ngay, 75 ca còn lại ghi nhận trong nước.
Bao gồm tại tỉnh Bắc Giang là 45 ca, Bắc Ninh 19 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 10 ca và Hà Nam 1 ca.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam đến nay đã là 8.364 ca.
Tính đến 6 giờ ngày hôm nay thì Việt Nam có tổng cộng 6.819 ca ghi nhận trong nước.
Và 1.545 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 5.249 ca.